Cùng với phương án biểu giá điện rút gọn từ 6 bậc thang xuống còn 5 bậc thang, Bộ Công Thương đã hoàn tất xây dựng hai phương án biểu giá điện một giá mới để đưa ra lấy ý kiến trước khi trình chính phủ.
Đối với khách hàng sử dụng điện cho mục đích sinh hoạt, Bộ Công Thương đề xuất hai phương án.
Phương án 1, cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt 5 bậc, ghép bậc 1 và bậc 2 hiện hành thành bậc 1 mới từ 0 đến 100 kWh.
Giữ nguyên giá cho các hộ có mức sử dụng điện phổ biến từ 101 đến 200 kWh.
Ghép các bậc từ 201 đến 300 kWh với 301 đến 400 kWh thành bậc mới.
Tách bậc thang trên 401 kWh thành hai bậc mới, 401 đến 700 kWh và trên 700 kWh.
Phương án 2, cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt 5 bậc như trên và giá bán lẻ điện một giá.
Khách hàng sử dụng điện được quyền lựa chọn áp dụng giá sinh hoạt 5 bậc.
hoặc giá bán lẻ điện một giá.
Đối với khách hàng sử dụng điện cho mục đích ngoài sinh hoạt, Bộ Công Thương cũng đề xuất hai phương án.
Phương án 1, khách hàng sử dụng điện ngoài sinh hoạt bao gồm 3 nhóm: sản xuất, hành chính sự nghiệp và kinh doanh.
Trong đó, nhóm sản xuất đã bao gồm cơ sở lưu trú du lịch, doanh nghiệp dịch vụ logistics.
Phương án 2 gộp các nhóm sản xuất, hành chính sự nghiệp và kinh doanh thành một nhóm là khách hàng sử dụng điện ngoài sinh hoạt.
Các phương án sửa đổi nêu trên nhằm giải quyết các vấn đề tồn tại chính hiện nay của biểu giá điện.
Theo hướng phù hợp hơn với thực tế sử dụng điện của các khách hàng sử dụng điện hiện nay.